Tranh thủ thời tiết không mưa, vào sáng nay, Lữ đoàn 270 của quân khu 5 đã nối lại hoạt động tìm kiếm nạn nhân bị mất tích trong vụ sạt lở tại Trà Leng.
Nơi tìm kiếm cách hiện trường sạt lở khoảng 3 km. Do nước sông Leng chảy xiết, cây cầu treo dân sinh duy nhất của khu vực đã bị lũ cuốn trôi.
Nên các lực lượng buộc phải dùng dòng dọc để qua sông, tiếp cận điểm tìm kiếm.
Chiều nay cơn bão số 13 đã gây mưa cho huyện Nam Trà My nên công tác tìm kiếm càng được đẩy mạnh để bảo đảm an toàn cho các lực lượng tham gia.
Nơi tìm kiếm khó tiếp cận nên không thể điều máy móc đến hỗ trợ. Tất cả chỉ trông cậy vào sức người.
Mặc dù vậy, các cán bộ chiến sĩ của Lữ đoàn 270 quân khu 5 vẫn đang cố gắng vật từng cây gỗ, bới từng chút đất để tìm kiếm.